Chốt chặn ở những điểm giáp danh thành phố Biên Hòa với tỉnh Bình Dương và đảo trên các tuyến đường để truy tìm với quyết tâm bắt cho bằng được kẻ này.
Đội trưởng đội hình sự chia sẻ thêm, đúng như nhận định của anh em trong đội.
Sau hơn một ngày, lực lượng chức năng nhận được thông tin của công an địa bàn.
Báo ở khu vực phường Phước Tân vừa xuất hiện một người đàn ông giống như đặc điểm kẻ lừa tráo vé số.
Của người phụ nữ khuyết tật ở ngã tư Vincom.
Lập tức, trinh sát nhanh chóng đeo bám theo người này.
Trong quá trình đeo bám, nghi can thường xuyên quan sát phía sau.
Khi đến chợ Lái Thiêu của thành phố Thuận An, Bình Dương.
Nghi phạm đến đại lý vé số cầm sấp vé số để bán thì các trinh sát bắt quả tang.
Bước đầu nghi can khai tên Phạm Ngọc Vinh, 52 tuổi, quê Quảng Ngãi.
Thuê trọ ở quận 12 tp hcm.
Do mê chơi cá độ bóng đá thua tiền lại không có việc làm nên Vinh nợ nần nhiều người.
Để có tiền chơi cá độ và trả nợ nên Vinh nảy sinh ý định chiếm đoạt vé số của người khuyết tật.
Người già để bán lấy tiền trả nợ.
Làm việc với lực lượng chức năng, đối tượng Phạm Ngọc Vinh khai nhận.
Đây không phải là lần đầu tiên đối tượng này thực hiện hành vi lừa đảo, trao vé số để chiếm đoạt tài sản.
Thời gian gần đây, bằng thủ đoạn tương tự, Vinh đã lừa chiếm đoạt hơn 1.000 tờ vé số của ba người khác.
Trên cùng địa bàn thành phố Biên Hòa.
Mở rộng điều tra, xác định ngoài địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Vinh còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt vé số khác tại các tỉnh thành lân cận.
Bước đầu đối tượng này đã thực hiện hơn chục vụ.
Đáng nói, các nạn nhân mà đối tượng này nhắm đến chủ yếu là những người già.
Người tàn tật bán vé số trên các tuyến đường.
Những vụ việc trên cũng đã đặt ra nhiều vấn đề xoay quanh quyền lợi của những người bán vé số dạo.
Ngoài việc xem xét nâng tỷ lệ hoa hồng, cần sớm nghiên cứu cho người bán vé số dạo.
Tham gia bảo hiểm y tế, bảo hiểm tai nạn nhằm đảm bảo quyền lợi cho những người.
Phải đối diện với nhiều rủi ro rình rập mỗi ngày.
Nhiều chuyên gia, lãnh đạo các công ty đã đề xuất như vậy khi cho rằng.
Chính những người bán vé số dạo là lực lượng đóng góp rất lớn vào việc đem lại.
Nguồn thu khủng cho ngành xổ số cũng như ngân sách các địa phương.
Nhưng thu nhập chưa tương xứng, cũng chưa nhận được chính sách hỗ trợ phù hợp.
Tuy nhiên, theo các công ty xổ số, đề xuất mua bảo hiểm y tế cho người bán vé số dạo.
Từng bị Bộ Tài chính từ chối.
Một đại diện Bộ Tài chính cho biết, cả nước có khoảng 500.000 người bán vé số dạo.
Với thu nhập bình quân khoảng 4 triệu đồng một tháng, đóng góp rất lớn cho kinh doanh xổ số truyền thống.
Trong khi đó, theo xổ số kiến thiết Đồng Tháp, mỗi tỉnh tại khu vực phía Nam.
Có 15 người đang bán vé số dạo, đóng góp rất lớn vào doanh thu và lợi nhuận khủng.
Của 21 công ty xổ số kiến thiết khu vực phía Nam.
Ông Trần Khắc Tâm, đại biểu Quốc hội khóa 13, đơn vị Sóc Trăng cho biết.
Chỉ riêng Sóc Trăng có trên 6.300 người bán vé số dạo.
Đa số họ là người yếu thế, người già và trẻ em.
Chưa kể, nhiều học sinh gia đình khó khăn tranh thủ đi bán vé số kiếm thêm thu nhập vào mùa hè.
nên con số này sẽ lớn hơn.
Tâm nói, để bán được tờ vé số, bà con phải lặn lội khắp nơi chào mời, năn nỉ, đội nắng mưa rất cực.
Các công ty xổ số kiến thiết truyền thống ăn nên làm ra, đạt doanh thu khủng.
Có đóng góp của lực lượng bán vé số dạo.
Nhưng nhìn lại, ngoài được hưởng 10% trên một tờ vé số bán được, họ chẳng có quyền lợi gì khác.
Trong khi hàng ngày lặn lội bôn ba mua bán, nhiều rủi ro rình rập.
Ông Trần Khắc Tâm cho rằng, để người bán vé số dạo được trả công xứng đáng.
Cần xem xét điều chỉnh tăng thêm hoa hồng, bởi theo quy định của Bộ Tài chính.
Tỷ lệ chi hoa hồng là 15% một tờ vé số và người bán vé số dạo được đại lý cho hưởng 10%.
Tương đương 1.000 đồng trên một tờ vé số.
Ngoài ra, ông Tâm cũng đề nghị cần sớm nghiên cứu cho người bán vé số dạo tham gia bảo hiểm y tế, bảo hiểm tai nạn.
Thực tế cho thấy, các địa phương đều nắm danh sách hộ bán vé số dạo, bán từ năm nào, hoàn cảnh ra sao.
Nên một khi triển khai sẽ không quá khó khăn.
Đồng thời cũng cho rằng những quy định chưa phù hợp.
Cần mạnh dạn được sửa sao cho hợp tình hợp lý và mang giá trị nhân văn hơn.
Hy vọng trong thời gian tới, những quyền lợi chính đáng của những người bán vé số.
Sẽ được xem xét và sửa đổi một cách hợp lý nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.